Sau khi lệnh ngừng bắn giữa Israel và phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza hết hạn.
Khiến giao tranh tiếp diễn. Nhiều nước đã bày tỏ lấy làm tiếc về việc thỏa thuận ngừng bắn chấm dứt.
Đồng thời kêu gọi các bên khôi phục thỏa thuận.
Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna cho biết việc chấm dứt thỏa thuận ngừng bắn là một tin rất xấu và đáng tiếc.
Vì điều này không mang lại giải pháp nào và làm phức tạp thêm việc giải quyết mọi vấn đề nảy sinh.
Bà cũng nhấn mạnh sự cần thiết phải nối lại thỏa thuận ngừng bắn để tiếp tục giải phóng các con tin.
Và đưa thêm hàng viện trợ vào Gaza.
Cũng trong ngày 1 tháng 12, Nhà Trắng khẳng định Mỹ tiếp tục gây áp lực để gia hạn lệnh ngừng bắn ở Gaza.
Trong bối cảnh giao tranh giữa quân đội Israel và Hamas tái bùng phát dữ dội.
Mỹ sẽ tiếp tục hợp tác với Israel, Ai Cập và Qatar trong nỗ lực kéo dài thời gian ngừng bắn nhân đạo ở Gaza.